Ngân hàng Nhà nước vừa yêu cầu các ngân hàng chi nhánh ngân hàng nước ngoài tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Và các đơn vị thuộc Ngân hàng Nhà nước thực hiện tốt công tác thanh toán dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2024.
Các ngân hàng, chi nhánh ngân hàng chủ động xây dựng và triển khai kế hoạch cụ thể để bảo đảm hệ thống ATM hoạt động an toàn.
Thông suốt, đặc biệt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu đông dân cư có nhu cầu rút tiền mặt lớn.
Cần lưu ý quảng bá, hướng dẫn khách hàng sử dụng các sản phẩm dịch vụ thanh toán điện tử.
Nhằm giảm tải việc tập trung đông người tại các cây ATM trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn có thể diễn biến phức tạp.
Đối với các tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán thực hiện tốt công tác phối hợp thu chi ngân sách nhà nước vào các ngày cuối năm.
Các ngân hàng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài cần tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật và các văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn của Ngân hàng Nhà nước, bảo đảm xử lý kịp thời các chứng từ đã được gửi đến trong ngày, tránh để xảy ra chậm trễ, ách tắc trong thanh toán.
Thực hiện nghiêm túc, đầy đủ các thủ tục giao dịch nộp, rút tiền mặt qua hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Bảo đảm tuân thủ các quy định về giao nhận, bảo quản và vận chuyển tiền mặt.